Sáng nay ngày 15 tháng 6, kỳ họp thứ ba Quốc hội khóa 14, Quốc hội tiếp tục chất vấn.
Tái chất vấn Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư về các vấn đề như đầu tư công.
Nợ đọng xây dựng cơ bản, kế hoạch đầu tư chung dài hạn.
Trả lời các ý kiến chất vấn của đại biểu chiều ngày 14 tháng 6, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư.
Nguyễn Trí Dũng cho biết, trách nhiệm của Bộ đối với các dự án lớn theo đúng quy định của luật.
Riêng việc thu hút vốn đầu tư nước ngoài vào lĩnh vực nông nghiệp còn nhiều khó khăn.
Đối với nợ đọng xây dựng cơ bản, chỉ giải quyết trước ngày 31 tháng 12 năm 2014 từ ngân sách nhà nước.
Hiện số tiền nợ đọng xây dựng cơ bản còn lại cần xử lý là 9.000 tỷ đồng.
Theo ý kiến của một số đại biểu, hiện Bộ Kế hoạch Đầu tư có một số đề xuất.
Văn bản hướng dẫn không đúng, trái quy định của một số luật và là rào cản cho việc đầu tư công tại khu vực 2.
Bộ trưởng có nêu các cái văn bản quy phạm pháp luật hiện nay nó ảnh hưởng đến cái việc đầu tư.
Một là luật đầu tư công.
Hai là cái nghị định 15 của Chính phủ.
Tôi thì hoàn toàn đồng tình với hai cái nhận định này.
Tuy nhiên thì tôi nhận xét rằng là hai cái văn bản quy phạm pháp luật này hiện nay.
Đang là cái rào cản rất lớn làm cản trở cái công tác xây dựng cơ bản.
Và làm chậm đi cái phát triển khu vực 2.
Tôi đề nghị Chính phủ và Bộ Kế hoạch Đầu tư chúng ta phải nhìn thẳng vào sự thật.
Cần phải sửa ngay cái luật đầu tư công, Nghị định 15 và Nghị định 30.
Vấn đề liên quan đến luật đầu tư công, các cái.
Và các cái nghị định hướng dẫn thì chúng tôi đã lĩnh hội và nhận được rất nhiều báo cáo.
Và cũng thấy là đúng là nó có những vấn đề mà cần phải xem xét.
Để mà rà soát và kiến nghị để chỉnh sửa.
Đặc biệt là một số cái quy trình quy định ở trong cái nghị định 136 hướng dẫn luật đầu tư công.
Trong cái báo cáo này ở trang 13, cái mục 4 nhỏ về quy trình lập, thẩm định, phê duyệt dự án đầu tư có.
Đề xuất dự án và quyết định phê duyệt chủ trương đầu tư có nêu là.
Cái người đề xuất đó là cái Bộ Kế hoạch Đầu tư, Bộ Tài chính, người đứng đầu cơ quan trung ương.
Và Hội đồng Nhân dân cấp tỉnh (Thường trực Hội đồng Nhân dân ủy quyền).
Cái quy định này của cái nghị định 136 và cái điểm nêu trong cái báo cáo của Bộ Kế hoạch Đầu tư.
Có thể vi phạm ba luật.
Một là luật đầu tư công.
Hai là luật ban hành văn bản quy phạm.
Pháp luật. Ba là luật tổ chức chính quyền địa phương.
Tôi đề nghị Bộ trưởng cho biết vấn đề này.
Địa phương tùy từng cái điều kiện cụ thể để mà Hội đồng nhân dân có thể quyết định.
Là tự quyết định hay là ủy quyền cho thường trực quyết định.
Thì cái nguyên nhân mà đề xuất là nó có một cái lý lẽ là như vậy.
Thì tất nhiên là cái về tính pháp lý thì chúng tôi cũng sẽ xem xét là và báo cáo lại.
Với cả chính phủ về cái việc này và cũng rà soát lại xem cái tính pháp lý.
Và có đủ đảm bảo tính pháp lý hay không.
Đối với thực trạng giải ngân trong các dự án quá chậm.
Đại biểu Hoàng Quang Hàm, Phú Thọ đề nghị Bộ trưởng trả lời.
Về nguyên nhân gốc rễ của vấn đề này.
Vốn ODA cứ ghi đủ vốn theo đúng cam kết với nhà tài trợ.
Và tiến độ giải ngân thì không thể thiếu dự toán.
Vậy thì tại sao phân bổ vốn và giải ngân vốn chậm?
Tại sao ODA luôn luôn thiếu dự toán?
Nhu cầu đầu tư lớn hơn nguồn vốn không phải ở Việt Nam mà quốc gia nào cũng thế.
Luật Đầu tư công, nghị quyết của Quốc hội đã quy định thứ tự ưu tiên.
Nếu tuân thủ thì bố trí vốn chắc chắn không dàn trải.
Xin Bộ trưởng cho biết nguyên nhân gốc rễ của thực trạng này.
Có phải là do vẫn tồn tại cơ chế xin cho?
Nên mất thời gian để thống nhất tổng số vốn và danh mục phân bổ hay không?
Xin cho nên phân bổ chậm, bố trí vốn dàn trải nên thiếu dự toán ODA.
Có phải Bộ tham gia quá sâu, không cần thiết vào quá trình phân bổ?
Đến ách tắc trong đầu tư hay không.
Các cái phân bổ vốn hiện nay và chi tiết cũng như là xây dựng kế hoạch đề xuất.
Và quyết định cũng như là phân bổ chi tiết.
Đều do các bộ ngành và địa phương thực hiện.
Bộ Kế hoạch Đầu tư chỉ làm một việc là hướng dẫn xây dựng các cái tiêu chí định mức tham mưu.
Để mà nguyên tắc tiêu chí phân bổ.
Chuyển từ cái việc mà giải ngân theo thực tế sang giải ngân theo kế hoạch.
Thì cái việc mà chúng ta xây dựng kế hoạch chậm là một.
Của các bộ ngành địa phương chưa quan tâm.
Thứ hai là chưa sát với thực tế.
Nên là có lúc thì dự án thì thiếu, có lúc dự án thì thừa.
Thì cái này chúng tôi cũng đã thấy được và cũng đang kiến nghị.

Công tác chỉ đạo điều hành của mình.
Nếu những cái dự án nào mà chậm, mà không giải ngân được hoặc không có khả năng giải ngân.
Thì mình có thể chuyển sang cho các dự án giải ngân nhanh hơn.
Về những tồn tại hạn chế của ngành.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, Bộ trưởng Bộ Kế hoạch và Đầu tư trong thời gian tới.
Cần rà soát lại và kịp thời đưa ra các giải pháp.
Để thực hiện tốt hơn nhiệm vụ chức năng của bộ.
Tránh tình trạng né tránh, đùn đẩy trách nhiệm.